Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, cập nhật những diễn biến mới nhất về cơn bão số 9 với tên gọi là bão Rai.
Bão Rai đã vượt qua Philippines đi vào Biển Đông vào chiều ngày 17 tháng 12.
Trở thành cơn bão số 9 trong năm 2022.
Hồi 10 giờ ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 11,2 độ vĩ Bắc, 115,4 độ kinh đông.
Trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa, cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 680 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150 165 km trên giờ, giật cấp 17.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn tổ chức cuộc họp thảo luận trực tuyến các diễn biến mới nhất về cơn bão số 9.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Bộ Tài nguyên và Môi trường Lê Công Thành tới dự và chỉ đạo cuộc họp.
Sau khi nghe báo cáo, ý kiến phân tích, nhận định của các cơ quan chức năng, phát biểu tại cuộc họp.
Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn Trần Hồng Thái cho biết, bão số 9 có thể là một trong những cơn bão.
Cuối cùng của năm 2021 và đây là một cơn bão có những điểm bất thường.
Theo Tổng cục trưởng Trần Hồng Thái, hiện nay còn nhiều dự báo về đường đi của bão.
Thời điểm bão chuyển hướng lên phía Bắc nhưng luôn luôn phải đề phòng phương án hướng bão có thể đi sâu vào đất liền.
Ông Trần Hồng Thái nhấn mạnh, dù bão đi theo phương án nào thì vùng biển từ Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên.
Sẽ bị ảnh hưởng lớn, gió có thể lên cấp 8, cấp 9 và tác động của bão rất lớn.
Ông lưu ý công tác cảnh báo tác động gió mạnh, sóng lớn đến tàu thuyền, lồng bè ven biển.
Tổng cục trưởng Trần Hồng Thái đề nghị Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Trung Bộ liên tục bám sát.
Thông tin cụ thể kịp thời đến ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh để có phương án chỉ đạo điều hành.
Tổng cục trưởng Trần Hồng Thái cũng đề nghị các đơn vị lưu ý về tác động của gió mạnh, sóng lớn và nguy cơ sạt lở ảnh hưởng đến hệ thống đê điều.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Lê Công Thành ghi nhận và đánh giá cao tinh thần làm việc của hệ thống dự báo.
Thứ trưởng Lê Công Thành nhấn mạnh, các đơn vị dự báo của Tổng cục cần sử dụng triệt để số liệu của các nhà giàn khoan DK và hai radar để cập nhật liên tục vào cơ sở số liệu quan trắc.
Kịp thời đưa ra các dự báo, cảnh báo về các diễn biến bất thường của bão.
Thứ trưởng Lê Công Thành yêu cầu theo dõi sát sao và cảnh báo, đặc biệt khu vực các đảo thuộc quần đảo Trường Sa, đảo Cù Lao Chàm, đảo Lý Sơn. Ông.